Sáng ngày hôm nay tại Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hội đồng xét xử sẽ tuyên án vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh tại công ty cổ phần Ven Phạc Ma. Tuy nhiên, theo quyết định mới nhất của tòa thì chiều ngày mai tòa sẽ tuyên án các bị cáo trong vụ việc này. Sau gần một tuần xét xử sơ thẩm vụ án, đến nay các bên liên quan vẫn có những ý kiến trái ngược nhau về quan điểm và đánh giá chứng cứ.
Trong đó chất lượng về lô thuốc 9.300 hộp H Capita vẫn là vấn đề gây tranh cãi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án 20 năm tù đối với bị cáo Võ Mạnh Cường.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế SNG.
Bị cáo Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch công ty Vn Phạc Ma.
Về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi diễn biến và cập nhật kết quả phiên tòa trong các bản tin ngày mai.
Tại Bình Định, tình hình cây xanh tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Nhất là quốc lộ 19 bị xâm hại tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đầu năm 2019 cho đến nay, đơn vị đã phát hiện lập biên bản sự việc vi phạm 20 trường hợp.
Tuy nhiên vẫn chưa tìm được đối tượng xâm hại cây xanh.
Ngày 26 tháng 9, hàng loạt cây xà cừ nhiều năm tuổi.
Nằm dọc đường Hùng Vương lại bị nạo, lột vỏ thân cây nham nhở.
Việc xâm hại cây xanh kiểu nạo lột vỏ thân cây như vậy.
Ảnh hưởng rất lớn đến khả năng sinh trưởng, dẫn đến khô và chết.
Đơn vị quản lý cây xanh đã có văn bản kiến nghị chính quyền địa phương và công an.
Phối hợp xác minh làm rõ đối tượng xâm hại cây xanh để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thành phố.
Hồ Chí Minh đang đối mặt trước đợt triều cường với đỉnh triều cao nhất từ đầu năm đến nay.
Nhiều tuyến phố ngập nặng ảnh hưởng đến giao thông cũng như là đời sống của người dân.
Đặc biệt là đoạn bờ kè kéo dài nằm trên đường Mễ Cốc.
Phường 15 quận 8 tp hcm bất ngờ đổ sập khiến cho nước tràn ồ ạt.
Vụ việc khiến cho nhiều nhà dân ở khu vực bị ngập nghiêm trọng trong đêm ngày hôm qua.
Và rạng sáng ngày hôm nay.
Hàng trăm người dân đã được huy động để khắc phục sự cố. Đến 2 giờ sáng nay,